các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đợt rà soát thống kê lao động tự do lần này, các quận huyện thành phố Thủ Đức sẽ mở rộng thêm 10 nhóm lao động tự do khác.
Bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng mức độ giãn cách xã hội, chống dịch của thành phố trong thời gian gần đây.
Cụ thể, 10 nhóm lao động tự do được bổ sung bao gồm.
Bảo mẫu quét dọn, giúp việc gia đình thuê.
Bảo vệ giữ xe, rửa xe thuê, sửa vá xe nhỏ lẻ, bán báo dạo, đánh giày hoặc công việc có tính chất tương tự.
Bán hàng hoặc trợ giúp bán hàng thuê trong cửa hàng nhỏ tại chợ, quầy hàng, điểm buôn bán nhỏ tạp hóa.
Xử lý hạt giống để nhân giống, đốn lá lợp nhà.
Đánh bắt thủy sản ven biển và nội địa, tự làm hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh, khai thác, đánh bắt thủy sản kéo lưới, đan lưới hoặc công việc có tính chất tương tự.
Thợ hồ, phụ hồ, thợ sơn, thợ mộc, thợ phụ, tự làm hoặc làm theo nhóm riêng lẻ, độc lập hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh xây dựng dân dụng.
Tài xế, phụ xe, lơ xe, tiếp viên, nhân viên làm thuê tại các hộ kinh doanh vận tải.
Xe ôm công nghệ.
Tự làm hoặc làm thuê trong các lĩnh vực chế biến thực phẩm, may gia công, thủ công mỹ nghệ.
Nhóm công việc khác do các quận quyện thành phố Thủ Đức đề xuất bổ sung.
Dự kiến những người lao động này sẽ nhận được hỗ trợ từ ngày 25 tháng 7 trở đi.
Tp hcm sẽ cố gắng hỗ trợ tối đa, không để một ai vì tác động của dịch Covid-19 mà rơi vào cảnh khốn khổ khó khăn.
Nhằm thực hiện hiệu quả các biện pháp đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội và công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã thành lập tổ ứng phó khẩn cấp hỗ trợ đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Tổ gồm 9 người có nhiệm vụ phối hợp với công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Các liên đoàn lao động quận, huyện, thị xã rà soát nắm chắc số lượng đoàn viên, người lao động ở từng doanh nghiệp, từng khu cụm điểm công nghiệp.
Nắm số lượng đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Chủ động nắm bắt, tiếp nhận và tham mưu xử lý kịp thời thông tin về nhu cầu, tâm tư, nguyện vọng của đoàn viên, người lao động về nhu cầu được hỗ trợ.
Bên cạnh đó, tổ có trách nhiệm xây dựng kế hoạch hỗ trợ đoàn viên, người lao động khi bị cách ly, nghỉ việc do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Không để đoàn viên người lao động bị đói ăn, thiếu chỗ ngủ.
Tham mưu đề xuất địa điểm, phương án đặt các siêu thị không đồng, các điểm trung gian tiếp nhận cung cấp các mặt hàng thiết yếu phục vụ người lao động phù hợp với diễn biến tình hình thực tế.
Tham mưu đề xuất với Thường trực Liên đoàn Lao động tp Hà Nội làm việc với các nhà cung cấp hàng hóa thiết yếu để chủ động về nguồn và phương án cung cấp hàng hóa nếu tình hình có diễn biến phức tạp.
Ngoài ra, tổ đề xuất các hình thức định mức, cơ chế, nguồn kinh phí hỗ trợ đoàn viên, người lao động khi bị cách ly nghỉ việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhất là đoàn viên người lao động bị cách ly, nghỉ việc do doanh nghiệp bị phong tỏa.
Và đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch bệnh.
Đảm bảo kịp thời, hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, số ca nhiễm Covid mới đang leo thang từng ngày.
Nhiều người dân lo ngại các bệnh viện, cơ sở y tế bị quá tải nên đã chủ động tìm phương án tự bảo vệ.
Cùng với khẩu trang, đồ bảo hộ thì máy tạo oxy đang là mặt hàng được săn đón nhiều nhất hiện nay.
Chính vì vậy mà giá bán máy tạo oxy cũng được các tiểu thương bán cao gấp từ 2 đến 3 lần so với trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Phố Phương Mai, Hà Nội.
Đây là con phố chuyên kinh doanh các thiết bị vật dụng y tế.
Hiện tại ở nhiều cửa hàng đã không còn máy tạo oxy để bán.
Còn tại một số cửa hàng, loại máy này hiện vẫn còn.
Tuy nhiên, giá bán cao hơn rất nhiều so với trước thời điểm dịch bùng phát mạnh ở các tỉnh phía Nam. Nó là cái máy này hả? Vâng, nó sẽ là máy này. Ơ, sao ở đây nó là 7 triệu mấy? 7 triệu mấy là giá từ ngày trước rồi. Trước dịch hả? Còn bây giờ.
Bên cạnh mặt hàng máy tạo oxy thì các bình khí oxy cũng tăng từ 150.000 đồng đến 300.000 đồng một bình.
Theo các chuyên gia y tế, việc người dân mua tích trữ máy tạo oxy, bình oxy.
Là việc không cần thiết.
Các bác sĩ khẳng định, trong bệnh viện, bệnh nhân COVID-19 nặng được chỉ định dùng máy thở oxy.
Tùy theo mức độ bệnh.
Việc tự ý dùng máy tạo oxy không đúng cách có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Và đặc biệt, nó cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ khi người dân tích trữ bình oxy trong nhà.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thống nhất dự thảo kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Đến Phú Quốc, Kiên Giang của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải lưu ý cần xây dựng phương án tổng thể kỹ lưỡng đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Cho người dân địa phương và không để lây nhiễm dịch bệnh từ nguồn khách quốc tế ra cộng đồng.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cần ưu tiên triển khai tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho người dân Phú Quốc.
Thực hiện phân luồng giám sát khách quốc tế từ khi nhập cảnh và suốt thời gian lưu trú, tham quan du lịch.
Có phương án phòng chống lây nhiễm đối với lực lượng lao động trực tiếp tham gia phục vụ đón khách du lịch quốc tế.
Bộ cũng đề nghị bổ sung nhiệm vụ của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch là chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan lựa chọn thị trường khách du lịch quốc tế.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang lấy ý kiến việc thí điểm đón du khách quốc tế đến Phú Quốc trong thời gian 6 tháng.
Dự kiến từ tháng 10 năm 2021 và được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu 3 tháng, Phú Quốc dự kiến đón từ 2.000 đến 3.000 khách một tháng.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Giai đoạn 2, 3 tháng, hòn đảo này dự kiến sẽ đón từ 5.000 đến 10.000 khách một tháng.
Trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp cùng với nhiều bất ổn diễn ra trên phạm vi toàn thế giới.
Dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài toàn cầu đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng khi sụt giảm tới 35% từ mốc hơn 1.500 tỷ đô la Mỹ một.
Xuống còn khoảng 1.000 tỷ đô la Mỹ năm 2020.
Dù vậy, nền kinh tế Việt Nam vẫn cho thấy sức hấp dẫn khi lần đầu tiên lọt top 20 nền kinh tế thu hút FDI nhiều nhất thế giới năm 2020.
Mở ra nhiều cơ hội phát triển sau đại dịch Covid-19.
Theo báo cáo đầu tư thế giới năm 2021 của Hội nghị Liên hiệp Quốc tế về Thương mại và Phát triển.
Việt Nam đứng thứ 19 toàn cầu về thu hút dòng vốn FDI với 16 tỷ usd.
Tăng 5 bậc so với năm 2019.
Đặc biệt, theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, số vốn FDI thực tế lên đến 28,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó nguồn vốn tập trung vào công nghiệp chế biến chế tạo, sản xuất, phân phối điện, bất động sản và bán lẻ.
Bên cạnh yếu tố thị trường, động lực giúp Việt Nam thu hút tốt dòng vốn FDI đến từ tình hình chính trị ổn định.
Khả năng kiểm soát dịch bệnh tốt, cộng với tiềm năng của một nước đang phát triển.
Đáng chú ý, các chuyên gia dự báo nguồn vốn FDI năm nay của Việt Nam sẽ tăng nhẹ so với năm 2020.
Trong khi tổng nguồn vốn FDI toàn cầu được đánh giá sẽ tiếp tục giảm và chạm đáy.
Một tín hiệu tích cực khác là trong khi nguồn vốn FDI sụt giảm ở mọi châu lục, riêng châu Á lại tăng 4% trong năm qua.
Mở ra cơ hội tăng cường thu hút dòng vốn này cho các quốc gia trong khu vực.
Trong đó Việt Nam là điểm sáng với nhiều thuận lợi sẵn có sau năm 2020.
Thưa quý vị, bất động sản nghỉ dưỡng đang phát triển mạnh ở nước ta trong những năm gần đây.
Trước bối cảnh nền kinh tế bị ảnh hưởng xấu bởi dịch bệnh, bất động sản nghỉ dưỡng được đánh giá là kênh tiềm năng cho các nhà đầu tư.
Các hình thức condotel, shop house, mini hotel đã dần trở nên quen thuộc trong các giỏ hàng của thị trường bất động sản.
Thời gian gần đây, xu hướng bất động sản nghỉ dưỡng, bất động sản chăm sóc sức khỏe.
Đang trở thành điểm mới, xu thế mới trên thị trường bất động sản Việt Nam.
Đó là các dự án có tiện ích nổi trội, hướng tới chăm sóc sức khỏe như bất động sản gắn với nhà ở xanh.
Đặc biệt gần đây nhất xuất hiện loại hình bất động sản khoáng nóng tại gia, một lợi thế của Việt Nam so với nhiều nước khác.
Trong thời điểm Covid dịch như thế này thì một dòng sản phẩm bất động sản mà quan tâm đến sức khỏe cho người dân.
Đang được tất cả những khách hàng cũng như nhà đầu tư quan tâm và lựa chọn đến.
Là một sản phẩm đặc biệt của thị trường.
Bất động sản chăm sóc sức khỏe trước đây đã từng xuất hiện lác đác trên thị trường.
Nhưng mới chỉ cơ bản ở các khu nghỉ dưỡng, resort ven biển.
Những năm gần đây, quy mô đầu tư được đánh giá là bài bản hơn.
Và đã xuất hiện trong dự án bất động sản căn hộ nhà ở ngay gần trung tâm thành phố Hà Nội.
Mới đây, Ecopark và Nomura, một trong những tập đoàn bất động sản lớn tại Nhật Bản.
Đã giới thiệu ra thị trường tổ hợp trị liệu khoáng nóng tại gia tiên phong của Việt Nam.
Dự án căn hộ Swan Lake Residence Zion Sen.
Vì đây là một sản phẩm mới trên thị trường.
So sánh với cả các cái sản phẩm khác.
Tại đây thì mình thấy là môi trường xanh sạch.
Và có cả những cái tiện ích và chăm sóc sức khỏe cho người già.
Và môi trường cũng lý tưởng.
Với nhiều tiện ích xanh như công viên thiên nhiên, suối khoáng nóng, vườn thiền.
Hoàn toàn có thể có những trải nghiệm vô cùng thư thái.
Khi lựa chọn dòng sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng chăm sóc sức khỏe.
Thưa quý vị, ngâm khoáng nóng là phương pháp trị liệu tốt cho sức khỏe.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì các dự án mang lại lợi ích sức khỏe cho người dân.
Được kỳ vọng là sẽ thu hút được sự quan tâm rất lớn của các nhà đầu tư. Thực hiện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cách móc nối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức chạy và tìm cách hợp thức hóa hồ sơ để người dân có thêm tiền đền bù, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khi chính quyền thu hồi đất làm dự án sân bay Long Thành.
Nhiều hộ dân ở xã Suối Trầu, nay là xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Có đất, tài sản trên đất thuộc diện phải thu hồi.
Và có một số trường hợp sẽ không được đền bù.
Trong đó có những hộ dân xây dựng chuồng gà sau năm 2015.
Biết được chủ trương này, Trần Quang Sơn từng là phó trưởng ấp Suối Chầu Ba, xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Đã gặp hơn 10 hộ dân xây dựng chuồng gà sau thời gian được áp dụng đền bù.
Mỗi hộ đưa 10 triệu đồng để Sơn tìm cách hợp thức hóa hồ sơ, giúp người dân có thêm tiền đền bù.
Tin lời Sơn, nhiều hộ đã đưa tổng cộng 60 triệu đồng để chạy hồ sơ đền bù.
Không nhận được đền bù như lời hứa, các hộ dân đã làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Quang Sơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số trại gà của anh ấy và anh An là 12 trại.
Thì tôi ra giá là 10 triệu một trại.
Tổng số tiền là 120 triệu.
Nếu như anh đồng ý làm.
Anh ấy đồng ý thì tôi lấy trước một nửa là 60 triệu.
Và tôi đã nhận tiền của anh Nội là 60 triệu đồng.
Cán bộ ấp trong quá trình kiểm đếm.
Về cái tài sản trên đất để mà triển khai cái dự án.
các bộ ấp trong quá trình kiểm đếm
theo công an huyện long thành
Quang Sơn để ông có cái cơ hội chiếm đoạt. Thì đây là một.
lợi dụng tình hình triển khai dự án xây dựng sân bay long thành
Lừa đảo đền bù, lợi dụng tình hình triển khai dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Và thi công các gói thầu liên quan.
Nên thời gian gần đây.
Nhiều đối tượng đã vẽ ra các gói thầu ảo.
Hợp đồng kinh tế ảo có giá trị lớn.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các tổ chức và cá nhân.
Ngoài ra chúng còn dùng thủ đoạn.
Để kêu gọi góp vốn.
Hợp tác khai thác vận chuyển đất tầng phủ.
Rồi yêu cầu nạn nhân chuyển tiền đặt cọc.
Để bảo đảm việc thực hiện hợp đồng.
Rồi cao chạy xa bay.
Nên tiếp cận các thông tin chính thống.
Của cơ quan nhà nước.
Đã tuyên truyền.
Và đưa ra những thông tin.
Cái áp phích.
Trong các địa bàn.
Để chúng ta thấy được đó là.
Thông tin chính thống.
Tiếp cận ở nguồn thông tin đó.
Không có tin tưởng.
Vào những cái người mà họ lợi dụng.
Đó để nhằm chiếm đoạt tài sản của mình.
Qua các vụ lừa đảo trên.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Các doanh nghiệp và người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng.
Việc đền bù.
Triển khai xây dựng dự án sân bay Long Thành.
Để lừa đảo trục lợi.
Dưới nhiều hình thức tinh vi.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.